Tối qua 23 tháng 3, tại khu vực tượng đài Lý Thái Tổ Hà Nội đã khai mạc lễ hội giao lưu văn hóa Việt Nam Nhật Bản.
Đây là sự kiện nhân kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và ngài Iijima Isao, cố vấn đặc biệt của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Ngài Umeda Kunio, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam cùng tham dự buổi lễ.
Lễ hội năm nay có sự tham gia của đông đảo các đoàn nghệ thuật truyền thống hiện đại của Việt Nam và Nhật Bản.
Bữa tiệc âm nhạc mang âm hưởng truyền thống hiện đại của hai nền văn hóa đã mang đến cho khán giả những cảm xúc tự hào.
về văn hóa của hai dân tộc hòa với những vũ điệu nhạc trẻ sôi động.
Tôi đã biết đến lễ hội hoa anh đào cách đây được 2 năm và tôi cũng đã được tham gia lễ hội.
Lần thứ hai ạ. Năm ngoái tôi đến đây thì vào dịp mưa phùn ạ.
Lễ hội thì nói chung là nếu mà dính vào mưa thì không được, là nói chung là không được đông người hay là không được thời tiết đẹp như năm nay.
Năm nay là được thời tiết ủng hộ nên là tôi mong muốn là lễ hội diễn ra tốt đẹp ạ.
Một số hoạt động trong chuỗi lễ hội đã được diễn ra như trao tặng và trồng cây hoa anh đào tại công viên Hòa Bình.
Trưng bày khoảng 50 cây cùng 10.000 cành hoa anh đào cùng những loại hoa đặc trưng của Việt Nam tại khu vực tượng đài Lý Thái Tổ.